Chỉ trong 2 tuần cuối tháng 8 và đầu tháng 9 vừa qua, Hà Nội ghi nhận hai trường hợp tử vong.
Vì mắc sốt xuất huyết sau khi tự ý điều trị tại nhà.
Sốt xuất huyết xuất hiện hàng năm và vì thế nhiều người cho rằng nó là bệnh quen thuộc và đơn giản.
Thế nhưng thực tế sốt xuất huyết lại diễn biến rất khó lường.
Nếu không có sự thăm khám chỉ định của bác sĩ có thể để lại những hậu quả đáng tiếc.
Các bác sĩ khuyến cáo, thời điểm này người dân không nên chủ quan khi dịch sốt xuất huyết.
Đang có diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành.
Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp thành phố Hà Nội.
Từ đầu năm tới nay, khoa truyền nhiễm tiếp nhận điều trị cho 500 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Hiện 2/3 bệnh nhân điều trị tại khoa này đều mắc sốt xuất huyết. Hôm qua truyền tiểu cầu mới nó đêm qua thì nó đỡ đỡ sốt hơn, thì là người cảm thấy nó cũng khỏe khỏe hơn một ít.
Bệnh nhân này có hai người em đều mắc sốt xuất huyết.
Nhưng do tự ý điều trị tại nhà nên em trai chị đã có diễn biến nặng lên.
Vì vậy khoảng 5 ngày trước, khi thấy cơ thể xuất hiện bất thường.
Chị Trang đã tới bệnh viện làm xét nghiệm chẩn đoán sốt xuất huyết.
Để tránh diễn biến xấu như người em trai của mình.
Theo các bác sĩ, thực tế trong thời gian qua.
Có trường hợp bệnh nhân tới bệnh viện khi tình trạng đã nặng lên.
Do tự uống thuốc, thậm chí tự chuyển nước.
Tuy nhiên, hành động này rất nguy hiểm.
Thậm chí từ đầu năm đến nay, Hà Nội có gần 1.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhưng đã ghi nhận trường hợp tử vong vì chủ quan và tự ý điều trị sốt xuất huyết tại nhà.
Rất nhiều trường hợp tự truyền dịch ở nhà và khi đến viện.
Có dấu hiệu cảnh báo có tình trạng xấu hơn đến viện.
Thì chúng tôi kiểm tra ra thì có rất nhiều dịch trong màng bụng, rất nhiều dịch trong màng phổi.
Và cái tình trạng đó là ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe cho người bệnh.
Và tiên lượng sẽ là nặng nề hơn.
Sốt xuất huyết thường gây ra sốt.
Và kèm theo các triệu chứng mệt mỏi, đau nhức.
Bệnh diễn biến đa dạng và khó lường.
Cần được theo dõi, giám sát của nhân viên y tế, kể cả điều trị ngoại trú.
Vào những mốc quan trọng, người bệnh cần đến bệnh viện thăm khám lại.
Tránh những biến chứng nguy hiểm như tiểu cầu tụt thấp, phù não, co giật, suy đa tạng.